Còn tại tỉnh Nghệ An, vào sáng hôm nay, Công an thành phố Vinh đã đồng loạt ra quân nhắc nhở, xử phạt nhiều người dân đã ra đường tụ tập đông người, đi bộ, tập thể dục, chơi thể thao nơi công cộng, vi phạm chỉ thị 16 của chính phủ.
Mặc dù thành phố Vinh đã áp dụng chỉ thị 16 nhưng vẫn có nhiều người dân ra đường đi bộ, đạp xe, tập thể dục nơi công cộng.
Trong ngày đầu tiên thực hiện giãn cách, qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã lập biên bản xử phạt 27 trường hợp, mỗi trường hợp là 2 triệu đồng, đồng thời nhắc nhở 43 trường hợp người dân đi bộ, đi xe, tập thể dục nơi công cộng.
Trước tình trạng trên, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vinh đã tập trung lực lượng phương tiện tỏa ra nhiều tuyến đường để nhắc nhở người dân chấp hành nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch, không ra ngoài khi không thật sự cần thiết.
Được biết, cả 25 phường xã trên địa bàn thành phố Vinh sẽ lập chốt kiểm tra người đi lại trên đường. Các chốt này sẽ thay đổi địa điểm theo giờ để kiểm tra được đồng bộ các tuyến đường, các phường xã.